Theo thông tin từ Tổng cục Du lịch, trong tháng 10 năm 2019, số lượng khách quốc tế đến Việt Nam đạt 1,62 triệu lượt, tăng 34,3% so với cùng kỳ năm 2018.
Đây được xem là một kỷ lục từ trước đến nay về số lượng khách quốc tế đến trong một tháng và là tháng có mức tăng trưởng cao nhất đến nay.
Theo Tổng cục Du lịch, đạt được sự tăng trưởng kỷ lục này là do Việt Nam tích cực đẩy mạnh công tác xúc tiến quảng bá.
Tăng cường phối hợp với các hãng hàng không, địa phương, doanh nghiệp tham gia nhiều hội trợ du lịch quốc tế lớn ở các thị trường du lịch trọng điểm.
Liên tục tổ chức các chương trình xúc tiến du lịch Việt Nam tại Trung Quốc, Hàn Quốc, Nga, Nhật Bản và Mỹ.
Việt Nam nổi lên là điểm hấp dẫn, an toàn trong bối cảnh còn nhiều bất ổn ở khu vực.
Dự kiến năm nay, Việt Nam sẽ vượt Indonesia trở thành quốc gia đón nhiều khách thứ tư trong Đông Nam Á.
Khi 8 tháng đầu năm đã có 11,31 triệu lượt khách quốc tế đến Việt Nam.
Đón 10,87 triệu lượt.